Tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra hội thảo sụt lún đồng bằng sông Cửu Long.
Hội thảo được tổ chức nhằm đưa ra các kết luận chính xác, đủ mức chi tiết về thực trạng sụt lún.
Tốc độ sụt lún và nguyên nhân gây ra sụt lún tại từng khu vực của đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt tại các đô thị lớn, trên cơ sở đó có thể dự báo về diễn biến sụt lún đối với từng khu vực.
Theo các kịch bản khác nhau, làm cơ sở cho việc đưa ra các giải pháp ứng phó phù hợp.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung làm rõ các nội dung về đánh giá được thực trạng hoạt động.
Nghiên cứu điều tra về sụt lún đất ở đồng bằng sông Cửu Long, các kết quả đã đạt được và các vấn đề còn tồn tại.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng tập trung vào thảo luận về đề xuất thực hiện điều tra.
Nghiên cứu tiếp theo để khoanh định các khu vực sụt lún, xác định tốc độ sụt lún và nguyên nhân gây ra sụt lún.
Ở từng khu vực, đề xuất đầu mối tổng hợp xử lý và công bố chính thức thông tin sụt lún.
Đề xuất xây dựng các kịch bản sụt lún và giải pháp ứng phó theo lộ trình từ trung ương đến địa phương.